Theo báo cáo của huyện Tumorong, tỉnh Con Tum, nước từ thượng nguồn đổ về đã cuốn trôi cống.
Làm sụt lún mố cầu trên tuyến tỉnh lộ 672 và 678 đi ba xã Măng Ri, Đắc Na và Đắc Sao, huyện Tu Mơ Rông.
Tình trạng sạt lở sụt lún đã làm 8.000 người dân ở ba xã bị cô lập từ đêm ngày 28 tháng 9.
Lãnh đạo huyện Tumorong đã huy động phương tiện máy móc và lực lượng tại chỗ khắc phục các điểm sạt lở, sụt lún.
Hiện ba xã Măng Ri, Đắc và Đắc Sao đã thông tuyến tạm, các phương tiện xe máy, ô tô nhỏ có thể lưu thông qua được.
Trên địa bàn huyện chỉ còn thôn Tu Thó, xã Tê Xăng là bị cô lập.
Trong khi đó, lãnh đạo huyện Đắk Lây, tỉnh Kon Tum thông tin, trong cơn bão vừa qua, trên địa bàn huyện có 9 căn nhà tốc mái.
Chín căn nhà ngập úng, hai căn nhà bị hư hỏng.
Hiện địa phương còn tuyến đường từ xã Đắc Bờ Lô đi xã Đắc Nhong bị sạt lở hư hỏng, làm cô lập khoảng 4.000 dân.
Địa phương đã huy động lực lượng nhanh chóng khắc phục tình trạng cô lập, thông đường trong thời gian sớm nhất.